Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, an sinh xã hội trên địa bàn.
Là tỉnh miền núi phía Bắc của Tổ quốc, Điện Biên có diện tích tự nhiên 9.562,9 km vuông, độ cao trung bình trên 1.000 m, có đường biên giới dài 400,86 km, tiếp giáp với hai quốc gia Lào và Trung Quốc.
Có 19 dân tộc sinh sống, trong đó chủ yếu là các dân tộc Thái, Hơ Mông và dân tộc Kinh.
Năm 2016, tổng thu ngân sách địa phương đạt 7.425 tỷ đồng, trong đó thu trên địa bàn trên 1.000 tỷ đồng, vượt 10,8% dự toán giao.
Đây là năm đầu tiên tỉnh Điện Biên đạt mức thu ngân sách trên địa bàn 1.000 tỷ đồng.
Tuy vậy, Điện Biên vẫn là tỉnh có kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội thấp kém, nguồn đầu tư phát triển chủ yếu phụ thuộc vào trung ương, tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo còn cao.
Toàn tỉnh có 130 xã, phường, thị trấn, trong đó có 110 xã khó khăn và giáp biên giới.
Hệ thống đường giao thông kết nối đến tỉnh Điện Biên được đánh giá là khó khăn nhất cả nước.
Vấn đề đảm bảo an sinh xã hội, phát triển kinh tế, ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội tại các khu điểm tái định cư cũng như vấn đề xây dựng nông thôn mới đang đặt ra cho tỉnh Điện Biên những nhiệm vụ rất nặng nề.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội và các thành viên đoàn công tác đã đề nghị tỉnh Điện Biên cần tận dụng lợi thế của địa phương, nơi có loài hoa ban đẹp nổi tiếng cả nước, các sản vật nông nghiệp đa dạng, khí hậu một ngày có 4 mùa, là nơi sinh thủy đầu nguồn của sông Đà để tập trung phát triển du lịch. Đồng hành là phát triển nền nông nghiệp, lâm nghiệp, công nghệ cao gắn với sản xuất tiểu thủ công nghiệp, chú ý gắn với bảo vệ môi trường.
Ý kiến của các đại biểu cũng đề xuất tỉnh Điện Biên cần nghiên cứu về một dự án đầu tư để đột phá giảm thời gian kết nối giữa tỉnh với các địa phương khác.